Đợt lũ đã qua mấy ngày, thế nhưng nhiều người dân ở xã Phù Hóa, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Vẫn nhớ đến thời khắc sinh tử giữa dòng lũ xoáy.
Anh Hoàng Văn Tâm ở thôn Long Châu, Phủ Hóa đã chèo thuyền cùng con trai theo dòng lũ xoáy nguy hiểm.
Cứu được 15 người bị mắc kẹt trên các mái nhà trong đêm.
Đây là chiếc thuyền mà anh Hoàng Văn Tâm ở thôn Long Sơn, xã Phù Hóa cùng với con trai là Hoàng Văn Nam.
Đã dùng để cứu sống 15 người trong trận lũ lịch sử vừa qua.
Đêm ngày 14 tháng 10, mưa lớn và nước lũ dâng nhanh khiến anh và bà con trong thôn không kịp trở tay.
Nhưng khi nghe tiếng kêu cứu của người dân xung quanh, anh cùng với con trai đã không quản đêm tối.
Băng mình trong dòng nước lũ để đến kịp thời giúp đỡ bà con.
Mình không có suy nghĩ chỉ có là tâm tư của mình là đi cứu.
Nước lụt rồi đi cứu hộ của tôi cứu rồi thôi.
Trong gia đình thì ông nói nhiệt tình là đi cứu chứ.
Vợ thì nói nhắc nói lấy chạy thì cẩn thận.
Cái mà sơ đi.
Cả mình với cả hồ nữa tôi nhiệt tình đi cứu rồi.
Chứ mà cũng lương tâm thì không có nghĩ gì, tâm tư không nghĩ gì cả.
Là một trong những người đã được anh Tâm cứu sống trong đêm lũ dữ.
Chị Hoàng Thị Lan vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại giây phút kinh hoàng trong đêm lũ dữ đó.
Khi cả bốn người trong gia đình chị đang gần như bất lực bởi bốn bề nước lũ bao vây.
Thì anh Tâm xuất hiện và cứu sống cả gia đình.
Khi lũ lên mà có người đến.
Khi mà bác Tâm với mấy người đó đến cứu thì em cảm thấy yên tâm.
Khi nữa giống như của mình đã thoát chết rồi.
Rất cảm ơn mọi người đã giúp đỡ em, gia đình em trong lúc đó.
Anh Tâm là một trong những con người mà có cái đức hy sinh rất cao cả.
Chúng tôi thấy là nếu như ai cũng như anh Tâm thì chúng tôi khẳng định là.
Cái việc cứu hộ cứu nạn ở tại các xã nói chung.
Cũng như Phú Hòa nói riêng thì đã hạn chế được.
Cái tính mạng thiệt hại của nhân dân cũng như tài sản của nhân dân trong cái lũ lụt thiên tai gây ra.
Chính nghĩa cử cao đẹp của anh và con trai đã thắt chặt thêm tình làng nghĩa xóm của vùng quê nghèo Phú Hòa.
Bây giờ với những người dân nơi đây, anh Tâm thực sự là một người hùng.